Mọi người. Cái chỗ mà nhà nước quy định mà để cái lối đi lại người dân mà người ta cố tình lấn chiếm thì mọi người là đều không đồng tình. Với suy nghĩ tận dụng mặt bằng rộng, mình mượn để mình mở cửa hàng và không cần quan tâm đến sinh hoạt của người khác, có lẽ rất đúng trong trường hợp này.
Không biết lý do gì, nhưng nhà hàng lại nằm gọn trong khuôn viên.
Có lẽ đi công viên, mệt, đói thì tiện vào nhậu tại các nhà hàng này cũng là một ý hay khi sẵn có bia có mồi như ở công viên này.
Và nếu ai cũng mở hàng quán trong những công trình phúc lợi thì sẽ như thế nào? Nếu mà ai cũng mở như thế thì sẽ không còn cái không gian sinh hoạt chung cho cư dân ở đây. Thế thì chắc chắn là không không ổn. Nó sẽ ảnh hưởng đến cái môi trường. Chả có cái quy định gì cả, nó không có nề nếp quy củ gì cả. Quan trọng là phải có.
Cái quy định rõ ràng để cho mọi người khi tham gia làm ăn kinh tế phải ý thức được cái việc đấy. Chương trình chuyển sang các tin tức giao thông đáng chú ý. Ngày hôm qua 18 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ký công điện đảm bảo an ninh trật tự tại các trạm thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức hợp đồng BOT. Thủ tướng yêu cầu bí thư chủ tịch các tỉnh phải
Trực tiếp chỉ đạo để bảo vệ trạm thu phí để có thể tiếp tục thu hút đầu tư BOT, nhất là cao tốc Bắc Nam. Ngoài ra, các biểu hiện vi phạm về BOT đang được các cơ quan như thanh tra, kiểm toán, các ban đảng đang kiểm tra phát hiện sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Các hành vi manh động, phá barrier, dừng hẳn tại trạm, Thủ tướng đã đề nghị Bộ Công an kết hợp với Bộ Giao thông Vận tải để xử lý.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai lắp đặt 14 camera giám sát tốc độ, kiểm soát những hành vi vi phạm giao thông tại 6 vị trí ở các tuyến cửa ngõ thành phố.
Bốn camera sẽ được lắp đặt tại khu vực cầu.
Vượt trạm 2 quốc lộ 22, đường Nguyễn Văn Linh, quốc lộ 1. Toàn bộ thông tin về tình hình lưu thông, tình trạng xe quá tải, xe kinh doanh sai lộ trình và ùn tắc.
Được truyền dẫn từ hộp đen về trung tâm điều khiển giao thông thông minh đặt ở hầm Thủ Thiêm.
Sau đó trung tâm sẽ ra lệnh điều tiết giao thông hoặc lưu trữ dữ liệu phục vụ cho công tác xử lý các loại xe vi phạm.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng ở tỉnh Đắk Lắk khiến hai người chết và ba người bị thương.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định chiếc xe ô tô con đã lấn làn tông vào xe tải.
Vụ tai nạn xảy ra vào rạng sáng ngày 18 tháng 1, đoạn qua thôn 2A xã Ea H'leo, huyện Ea H'leo.
Xe 4 chỗ do tài xế Phan Thanh Nhật điều khiển chở 4 người lưu thông trên đường Hồ Chí Minh theo hướng Đắk Lắk Gia Lai.
Khi chạy đến đoạn đường trên, xe 4 chỗ đã lấn làn và tông trực diện vào xe tải do tài xế Trần Trọng Nghĩa điều khiển, chở theo chị Lê Thị Thanh.
Cú tông mạnh đã khiến hai người tử vong tại chỗ, ba người xe bốn chỗ bị thương, hai ô tô hư hỏng nặng.
Thôi các cháu cứ bắn đi. Thưa quý vị, thời tiết tại miền Bắc và Bắc Trung Bộ thời điểm này đang lạnh. Có lẽ là chúng ta rất ngại khi phải vùng chăn thức dậy.
Nhưng bên cạnh chúng ta có rất nhiều người phải dậy từ sáng sớm để làm những công việc khác nhau.
Trong đó có các em nhỏ ở vùng núi phía Bắc, Bắc Hà, Lào Cai.
Tranh thủ trước khi mà vào học đầu giờ sáng thì các em đã có một cái niềm vui.
Đó chính là bằng trò bắn quay.
Có lẽ vẻ đẹp cuộc sống quanh ta, vẻ đẹp cuộc sống vùng cao được toát lên từ chính các em, chính những điều bình dị nhất.
Và thưa quý vị, chúng tôi rất mong ở đâu đó có con người đặc biệt, những điều độc đáo, khung cảnh độc đáo và lạ lẫm.
Quý vị hãy thông tin giúp chúng tôi qua số điện thoại 0243 763 3017 hoặc email thưkýthờisu@antv.gov.vn.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình An ninh ngày mới ngày 19 tháng 1 đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.